Thưa quý vị, 10 đối tượng liên quan đến vụ đánh nhau làm một thanh niên tử vong.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang khởi tố và bắt tạm giam.
Công an tỉnh Hậu Giang đã khởi tố tạm giam 4 đối tượng vì hành vi giết người.
Gồm Nguyễn Hoàng Đệ, Nguyễn Hoàng Duy, Kiều Văn Phúc, Nguyễn Nhật Huy.
Sáu đối tượng bị khởi tố tạm giam về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Do có mâu thuẫn từ trước nên vào đêm ngày 3 tháng 5, Duy, Đệ, Phúc, Huy.
Và một đối tượng đem theo dao tự chế, kiếm đi trên ba xe mô tô đến một quán cà phê.
Để đánh nhau với Trần Minh Tú nhưng không gặp.
Sau đó cả nhóm đã điều khiển xe mô tô đến vòng xoay thuộc khu vực ba.
Phường Ngã Bảy, thành phố Ngã Bảy thì gặp nhóm của Tú cũng mang theo hung khí.
Cả hai nhóm lao vào đánh nhau, hậu quả đã khiến Huỳnh Văn Tho bị chém tử vong tại chỗ.
Một vụ nổ súng vừa xảy ra vào khoảng 14 h 45.
Chiều ngày hôm nay trên.
Đường Lý Thái Tổ thuộc phường Cẩm Châu, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Thời điểm trên, một nhóm gồm 6 thanh niên ngồi nhậu ở quán Bê Thui Ba Dũng, đường Lý Thái Tổ.
Bất ngờ một thanh niên mang theo mã tấu xông vào quán, chém một người trong nhóm đứt ngón tay.
Sau khi chém, thanh niên mang theo mã tấu bỏ chạy.
Năm người còn lại trong nhóm đuổi theo thanh niên này.
Khi đến nhà văn hóa Trường Lệ, đồng bọn của thanh niên mang theo mã tấu đã phục sẵn.
Dùng súng hoa cải bắn hai phát khiến một người bị đa chấn thương.
Được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Nhận được tin báo, công an thành phố Hội An ngay lập tức đã có mặt tại hiện trường.
Thu thập thông tin và truy xét nóng thủ phạm.
Công an tp Hội An, tỉnh Quảng Nam kêu gọi đối tượng nổ súng sớm ra đầu thú.
Còn tại thành phố Đà Nẵng, ngay khi một clip hỗn chiến của hai nhóm thanh niên.
Diễn ra trên tuyến đường biển ở phường Mân Thái, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Đã khiến cho cộng đồng mạng không khỏi lo lắng về sự manh động.
Khi thấy cả hung khí và bom xăng xuất hiện trong clip.
Rất nhanh chóng, công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương truy xét.
Và xác định được gần như tất cả số thanh thiếu niên tham gia vụ hỗn chiến này.
Vào dạng sáng ngày 8 tháng 5 tại đường Võ Nguyên Giáp ở phường Mân Thái.
Xảy ra vụ gây dối đánh nhau.
Hai nhóm thanh niên khoảng trên 40 người mang theo hung khí.
Thậm chí còn sử dụng bom xăng ném vào đối phương.
Khi thấy lực lượng công an, cả hai nhóm liền bỏ chạy và vứt lại.
Một số hung khí.
Ngay khi sự việc xảy ra, lực lượng công an đã xác định được hai nhóm.
Ở Mân Thái, quận Sơn Trà và quận Cẩm Lệ.
Qua làm việc, số thanh thiếu niên ở Mân Thái thừa nhận do mâu thuẫn.
Của một người trong nhóm nên kêu gọi thành viên trên mạng xã hội.
Đặt mua hung khí để đi hỗn chiến.
Hiện cơ quan công an đã làm rõ được hơn 10 đối tượng ở Sơn Trà.
Và đấu tranh mở rộng các đối tượng có tham gia.
Thực hiện hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Trần Kim Tuyền.
Trú tại huyện Mỹ Lộc.
Tỉnh Nam Định vừa bị công an xã Hòa Hậu, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Phát hiện và bắt giữ.
Vào khoảng 21 giờ tối ngày 6 tháng 5, trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Tổ công tác của công an xã Hòa Hậu đã phát hiện tiếng truy hô có trộm của người dân.
Ngay lập tức tổ công tác đã có mặt phối hợp cùng với nhân dân.
Kịp thời bắt giữ đối tượng Tuyền.
Tăng vật thu giữ là ba phên sắt có trọng lượng 42 kg.
Quá trình xác minh, cơ quan công an tiếp tục thu giữ gần 360 kg sắt.
Trước đó, từ ngày 26 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5.
Đối tượng này đã thực hiện chót lọt 6 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra vào chiều ngày hôm nay.
Trên đường liên thôn đoạn qua xã Đắc Nhau, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe ben va chạm với xe máy đã khiến cho hai người tử vong tại chỗ.
Thông tin ban đầu cho biết vào khoảng 14 giờ chiều, xe máy do bà Nông Thị Sinh điều khiển.
Chở trên xe.
Là cháu Lương Thị Thu Lan, 8 tuổi.
Khi đến đoạn xã Đắc Nhau bất ngờ xảy ra va chạm với xe ô tô tải.
Do Điểu Thanh điều khiển đang múc đất làm đường.
Cú va chạm mạnh đã khiến cả bà Sinh và cháu Lan tử vong tại chỗ.
Chiếc xe máy thì biến dạng dưới bánh xe tải.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Đã có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ nguồn nhân của vụ tai nạn.
Với hành vi làm giả giấy tờ nhà đất để lừa bán.
Tài sản của các bị hại và một số ngân hàng.
Một bị cáo đã bị Tòa nhân dân tp Hà Nội đưa ra xét xử và tuyên án trong ngày hôm nay.
Và trong vụ án này, đối tượng chủ mưu là Vũ Quý Lãm.
Trú tại tỉnh Hải Dương.
Lãm hiện đang bỏ trốn và bị truy nã.
Theo cáo trạng, từ năm 2018 đến tháng 1 năm hai nghìn mười chín.
Vũ Quý Lãm và các đồng phạm đã tìm hiểu thông tin người bán đất trên mạng internet.
Rồi liên lạc giả là người đi mua đất.
Yêu cầu chủ sở hữu.
Chụp ảnh giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Gửi cho Lãm để Lãm làm giả.
Sau đó, Lãm tiếp cận với chủ đất và đánh cháo giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Lấy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thật.
Bằng thủ đoạn này, các bị cáo đã lừa đảo chiếm đoạt hơn 22 tỷ đồng.
Của 11 cá nhân và ngân hàng VPBank.
Xét thấy nhiều bị cáo tuổi đã cao.
Một số bị cáo đã trả lại số tiền hưởng lợi bất chính.
Tòa án đã tuyên phạt 11 bị cáo trong vụ án này.
Từ 1 năm đến 19 năm 6 tháng tù về hai.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Ngoài ra, tòa cũng tuyên toàn bộ các giao dịch dân sự trong vụ án trên.
Đều vô hiệu, hủy bỏ các giao dịch thế chấp.
Sang tên sở hữu nhà đất giữa các bị cáo và người liên quan.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất được trả cho chính chủ.
Ngày hôm nay, Công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự mua bán trái phép và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và đây là vụ án liên quan đến ma túy lớn nhất từ trước đến nay.
Được công an huyện điều tra làm rõ.
Vào hồi 19 h 30 phút ngày bốn tháng 5 tại khu nhà trọ thuộc thôn Đông Phan.
Xã Đồng Lạc, huyện Nam Sách, tổ công tác của công an huyện đã phát hiện.
Bắt quả tang Nguyễn Trường Long, chú tại thị trấn Phú Thái, huyện Kim Thành.
Tỉnh Hải Dương và Đinh Hữu Mạnh, chú thệ phường Cẩm Thượng.
Thành phố Hải Dương đang cất giấu ma túy tổng hợp trong người.
Qua đấu tranh khai thác, Mạnh khai nhận đến phòng trọ của Long.
Để mua ma túy về sử dụng.
Số ma túy trên được Long mua lại của đối tượng Hoàng Thị Hào.
Trú tại khu Đồng Khê, thị trấn Nam Sách, huyện Nam Sách với giá là 1 triệu đồng.
Cơ quan công an đã tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Hoàng Thị Hào để phục vụ điều tra và thu giữ thêm gần 37 gam ma túy đá.
Thưa quý vị, lại thêm một vụ tai nạn đuối nước thương tâm vừa xảy ra.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế đã khiến cho một bé gái 10 tuổi tử vong.
Và cũng trong ngày 8 tháng 5, tại Đắk Lắk, ba học sinh tiểu học là anh em ruột.
Trong cùng một gia đình cũng gặp nạn khi đi câu cá tại ao gần nhà.
Và đây là thực trạng đáng báo động, nhất là khi kỳ nghỉ hè còn chưa bắt đầu.
Do đó, việc trang bị các kỹ năng phòng tránh tai nạn đuối nước ở trẻ.
Nhất là học sinh cấp tiểu học, trung học cơ sở là rất cần thiết.
Tại thành phố Đà Nẵng, ngành giáo dục cùng với các cơ quan chức năng.
Đang nỗ lực chuẩn bị cơ sở vật chất và tuyên truyền các kỹ năng cần thiết.
Để phòng tránh tai nạn đuối nước cho trẻ.
Trường tiểu học Tô Vĩnh Diện, thành phố Đà Nẵng hiện có 980 học sinh.
Trong khi đó tỷ lệ học sinh biết bơi chỉ chiếm 30%.
Là trường đặc thù có nhiều phụ huynh là ngư dân, các em thường xuyên cùng bố mẹ đi biển.
Nên việc trang bị kiến thức, kỹ năng phòng tránh đuối nước là rất cần thiết.
Sau một khoảng thời gian học bơi, em đã biết việc học bơi rất quan trọng đối với mình.
Và có thể tự ứng cứu cho mình được.
Hiện tại em đang học lớp 5 và em đã biết bơi ạ.
Và em nghĩ là khi mình học bơi thì mình có thể giúp ứng cứu của mình.
Khi mà ví dụ như mình đi chơi cùng gia đình, lỡ không may mình bị lật thuyền.
Thì khi mà mình biết bơi á, mình có thể ứng cứu ngay vào lúc đó.
Và mình có thể bơi vào bờ và nhờ người dân giúp đỡ.
Sau dịch, nhà trường đang gấp rút dọn vệ sinh, chuẩn bị cơ sở vật chất.
Để bắt đầu khởi động lại bộ môn bơi lội trong năm học hai nghìn hai mươi.
Đối với tất cả các khối lớp.
Đặc biệt, học sinh khối lớp 5 phải hoàn thành khóa học bơi an toàn. Đây là điều kiện bắt buộc.
Chuyển cấp. Ngoài sự trang bị kiến thức từ phía nhà trường, trong buổi chào cờ đầu tuần.
Các em còn được lắng nghe thông tin bổ ích về nguyên nhân, cách phòng tránh tai nạn đuối nước.
Và được các cán bộ cảnh sát đường thủy hướng dẫn các bước trang bị bảo hộ.
Khi các em tham gia hoạt động vui chơi giải trí trên sông nước.
Lực lượng cảnh sát đường thủy công an thành phố Đà Nẵng sẽ tập trung tuyên truyền vào các trường tiểu học.
Trong đó sẽ lựa chọn một số trường là trên địa bàn.
Có tập trung đông là các cháu và có những địa bàn là sông nước bao quanh.
Cũng như là các cái cháu mà có cha mẹ là cùng đi là làm nghề mà liên quan tới cái nghề trên biển, trên sông nước.
Trước mắt là trường tiểu học Tô Vĩnh Diện trên địa bàn.
Hướng đông của quận Sơn Trà.
Và sau đó là sẽ nhân rộng ra một số các trường khác trên địa bàn trong cái thời gian tiếp theo.
Hiện nay cái an toàn trên sông nước là cũng đang rất bão động.
Ngay khi mùa hè mới bắt đầu thôi.
Mà chúng ta thấy là có nhiều cái sự việc là không an toàn trên sông nước là thật là đáng tiếc.
Cho nên chúng tôi rất chú trọng cái việc dạy các kỹ năng bơi cho học sinh.
Ngay từ khi ngồi trên ghế nhà trường vào một cái thời gian phù hợp ngoài giờ.
Rồi cũng như là trong thời gian hè.
Đà Nẵng là một trong các địa phương vừa có biển vừa có sông suối, ao hồ dày đặc.
Thực tế đã xảy ra nhiều vụ tai nạn đuối nước. Để giảm thiểu rủi ro.
ngoài sự nỗ lực từ phía nước
Từ phía nhà trường, các cơ quan chức năng, sự quan tâm giám sát của gia đình.
Đóng vai trò quyết định để trẻ em không còn là nạn nhân của các vụ đuối nước thương tâm.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 cuối ngày.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay, số ca mắc mới COVID-19 tại nước ta tiếp tục giảm so với những ngày trước đó.
Trong 24 giờ qua, Việt Nam đã ghi nhận 2.175 ca nhiễm mới COVID-19 tại 48 tỉnh thành phố.
Cả nước đã ghi nhận một ca tử vong.
Tại tỉnh Bắc Ninh. Số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 1.574 ca.
Và cũng trong ngày hôm nay, Bộ Y tế ban hành công văn số 2329 về việc tăng cường giám sát trường hợp viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân.
Bộ Y tế yêu cầu tiếp tục chủ động bám sát diễn biến tình hình dịch, sự xuất hiện của các biến chủng mới.
Thường xuyên trao đổi với Tổ chức Y tế Thế giới để cập nhật thông tin kịp thời, chính xác về các biến chủng.
Còn tại thành phố Đà Nẵng, với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dưới hình thức mua bán đất ảo, vào sáng ngày hôm nay.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Đà Nẵng đã tống đạt quyết định khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng.
Trương Duy Vũ, 45 tuổi, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Theo điều tra vào năm 2019, để có tiền trả nợ và trả lãi ngân hàng, Vũ đã đưa ra thông tin giả.
Cần bán một lô đất để chiếm đoạt 1 tỷ đồng của một bị hại.
Sau khi nhận tiền, Trương Duy Vũ đã cao chạy xa bay, cắt đứt mọi liên lạc với bị hại.
Qua xác minh, công an xác định lô đất Vũ bán cho bị hại đã bị thế chấp ngân hàng và bán cho nhiều người khác.
Sau thời gian lẩn trốn, công an đã mời Vũ lên làm việc.
Tại cơ quan công an, Vũ thừa nhận hành vi của mình và cho biết không còn tài sản gì để khắc phục hậu quả.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Đà Nẵng đang tiếp tục làm việc với các bị hại.
Củng cố hồ sơ để xử lý Trương Duy Vũ theo quy định của pháp luật.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Ninh Bình đã phát hiện trên địa bàn thành phố Ninh Bình và huyện Hoa Lư.
Có một đường dây sử dụng công nghệ cao để đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô, số đề quy mô lớn với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Đối tượng cầm đầu được xác định là Đinh Thị Phương, chú tại thành phố Ninh Bình.
Tham gia đường dây còn có nhiều đối tượng khác.
Trên địa bàn thành phố Ninh Bình và các huyện Hoa Lư, Gia Viễn. Vào ngày 6 tháng 5.
Ban chuyên án đã quyết định phá án và qua đó đã bắt giữ Đinh Thị Phương và 8 đối tượng trong đường dây này.
Lực lượng công an thu giữ của các đối tượng 15 điện thoại di động và nhiều sổ sách giấy tờ liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Riêng trong ngày 6 tháng 5, tổng số tiền các đối tượng sử dụng để đánh bạc là trên 1 tỷ 500 triệu đồng.
Hiện chuyên án đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh tiếp tục điều tra mở rộng.
Trong khi đó tại tỉnh Kiên Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã quyết định tạm giữ hình sự Nguyễn Phạm Tuân, 37 tuổi.
Trú tại phường Bình San, thành phố Hà Tiên và 10 đối tượng khác về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Vào khoảng 20 h ngày bảy tháng 5, hơn chục đối tượng tụ tập tại căn nhà số 39 Mạc Thiên Tích, khu phố 3, phường Bình San, thành phố Hà Tiên.
Tham gia đánh bạc ăn tiền thì bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với công an thành phố Hà Tiên bắt quả tang.
Tại hiện trường, công an đã bắt giữ được 17 người, trong đó có 11 phụ nữ.
Tạm giữ số tiền trên 300 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận hàng ngày thường đến tới tụ tập đánh bạc trên để ăn thua với nhau mỗi ván bài từ vài trăm nghìn đến vài triệu đồng.
Thưa quý vị, tại tỉnh Kon Tum, hai trận động đất đã xảy ra.
Trong sáng ngày hôm nay đều có tâm chấn tại khu vực huyện Con Plong, tỉnh Con Tum.
Trung tâm báo tin động đất và Cảnh báo sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam đã phát đi cảnh báo.
Vào lúc 9 giờ 20 phút sáng ngày hôm nay, một trận động đất mạnh 3,4 độ Richter với độ sâu tâm chấn động khoảng 8,1 km vừa xảy ra tại khu vực huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Trước đó vào lúc 5 giờ 18 phút sáng cùng ngày, một trận động đất mạnh 3 độ cũng đã xảy ra tại khu vực huyện Con Plong và trận động đất có độ sâu chấn tiêu khoảng 8,1 km.
Trung tâm báo tin động đất và cảnh báo sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu cũng cho biết vẫn đang tiếp tục theo dõi chặt chẽ các trận động đất này.
Thưa quý vị, Công an quận 3 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ đối tượng Lương Mạnh Hùng, sinh năm 1980, ngụ tại thành phố Hải Phòng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Công an quận 3 thành phố Hồ Chí Minh nhận được trình báo của nhiều công ty cửa hàng trên địa bàn về việc bị trộm đột nhập, lấy đi nhiều tài sản có giá trị, nên đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự vào cuộc điều tra truy xét.
Bằng nhiều nghiệp vụ, ngày 8 tháng 5, công an xác định nghi can Lương Mạnh Hùng đang có mặt tại quận 4 thành phố Hồ Chí Minh nên tiến hành bắt giữ.
Khám xét nơi ở của Hùng, công an thu giữ nhiều điện thoại di động, máy tính, dụng cụ để mở ổ khóa.
Qua xác minh, Hùng từng có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản và mới ra tù vào năm 2019.
Đáng nói Hùng từng bị công an quận 3 bắt giữ về tội danh trên.
Sau khi ra tù, Hùng mua đồ về chế tạo nghề mở khóa và bắt xe ôm đến các công ty cửa hàng vào thời điểm rạng sáng để trộm cắp.
Công an tình nghi đối tượng gây ra hàng loạt vụ trộm cắp bằng thủ đoạn tương tự nên đề nghị ai là nạn nhân của Hùng tới công an quận 3 để trình báo phục vụ công tác điều tra xử lý đối tượng.
Cũng liên quan đến trộm cắp tại công ty, ngày 9 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Chánh, tp Hcm cho biết đã tiếp nhận và đang điều tra.
Truy bắt băng trộm tài sản tại công ty trách nhiệm hữu hạn Mega Home chuyên sản xuất sản phẩm gia dụng tại địa chỉ G2/30A đường Trần Văn Dầu, xã Lê Minh Xuân, huyện Bình Chánh.
Theo điều tra ban đầu, sáng ngày 7 tháng 5, nhân viên công ty đến làm việc thì phát hiện cổng mở toang.
Sau khi vào bên trong phát hiện đồ đạc bị xáo trộn.
Các học tủ bàn làm việc bị lục tung, nhiều tài sản bị mất.
Qua kiểm tra các camera an ninh tại công ty cho thấy băng trộm có 5 đối tượng, trong đó 4 đối tượng lẻn vào trước, một đối tượng vào sau.
Thời gian băng trộm lẻn vào công ty được camera ghi lại thể hiện từ 23 h 4 phút ngày 6 tháng 5.
Sau khi đã tự do lục tung công ty để trộm hàng loạt tài sản, đến 5 giờ 22 phút sáng ngày 7 tháng 5, băng trộm rời đi.
Thống kê ban đầu, tài sản bị mất trộm có giá trị gần 500 triệu đồng, đa phần là các thiết bị điện tử.
Như máy chụp ảnh Sony Alpha trị giá hơn 80 triệu đồng, hai bộ vi tính trị giá hơn 74 triệu đồng, máy chụp hình và lên máy ảnh.
Nơi bị mất trộm là xưởng sản xuất và là văn phòng của bộ phận marketing xuất nhập khẩu kỹ thuật.
Do nhu cầu chuyển địa điểm sản xuất nên 2 tuần trước đó đã chuyển tất cả máy móc và thành phẩm xuống một trụ sở khác ở tỉnh Long An.
Nên tài sản bị mất đa số là máy ảnh, thiết bị điện tử cùng phụ kiện.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Chánh khẩn trương điều tra.
Thưa quý vị, sau nhiều ngày xét xử và nghị án, chiều ngày 9 tháng 5 năm
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã tuyên phạt 12 năm tù đối với Cao Đức Trung, sinh năm 1978.
Ngụ tại thành phố Phan Thiết, giám đốc công ty bất động sản Trung Lan về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, mặc dù biết thửa đất số 100.
Tờ bản đồ số 92 có diện tích 1.121,5 m2, loại đất trồng cây lâu năm tại xã Hàm Mỹ.
Huyện Hàm Thuận Nam đã được chuyển nhượng cho chủ sở hữu mới.
Nhưng Trung vẫn nhờ người đo đạc, lập bản vẽ phân lô, đổ đường bê tông trên thửa đất này.
Trung tự đặt tên cho lô đất này là khu dân cư Phú Mỹ và cho nhân viên rao bán 8 lô đất nền tại đây.
Với quảng cáo đưa thông tin là đất có đầy đủ cơ sở pháp lý.
Có tất cả 4 người đã nộp tiền và ký các hợp đồng với 5 lô đất mà công ty Trung Len.
Rao bán. Tổng số tiền mà Trung chiếm đoạt là gần 2,5 tỷ đồng.
Tòa đã tuyên án Trung 12 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với tội danh này, Trung nhận mức phạt 12 năm tù và phải trả lại cho các bị hại 938 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu cho biết đang điều tra.
Làm rõ một vụ trộm cắp dây cáp viễn thông trên địa bàn của ấp Trà Bang A.
Xã Châu Hưng A, huyện Vĩnh Lợi.
Khoảng 3 giờ.
Ngày 8 tháng 5, trong quá trình tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an xã Châu Hưng A, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu phát hiện một đối tượng.
Đang thực hiện hành vi cắt trộn dây cáp viễn thông nên nhanh chóng bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận tên Thạch Sơn, sinh năm 1990.
ngụ xã Lai Hòa, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Thời điểm bị bắt quả tang, Thạch Sơn vừa cắt xong gần 100 mét dây cáp viễn thông.
Lực lượng công an tạm giữ nhiều dụng cụ dùng để cắt dây cáp.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 9 tháng 5, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết đang tạm giữ hình sự.
Nguyễn Hoàng Phong, 29 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai và Nguyễn Tấn Tài, 26 tuổi, quê tại Bình Thuận.
Để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ công an, ngày 8 tháng 5, trong lúc tuần tra tại khu vực ấp chợ xã Phước Thiền.
Công an huyện Nhân Trạch phát hiện Phong và Tài có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Thì phát hiện Tài đang cất giấu một gói ma túy đá, thu giữ xe máy, hai điện thoại di động.
Và công cụ sử dụng ma túy.
Thời gian vừa qua, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã tập trung triệt phá nhiều vụ tàn trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.